Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam đã và đang trở thành điểm đến của nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Hiện riêng khu vực này đã chiếm tới 43% tổng vốn FDI của cả nước.
Và các địa phương hiện đang tiếp tục nỗ lực cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư thuận lợi hơn.
Đây cũng chính là một trong những chiến lược quan trọng nhằm khôi phục kinh tế sau đại dịch.
Với 8 tỉnh, thành phố theo quy hoạch, vùng kinh tế trọng điểm phía Nam hiện đang đóng góp lớn nhất cả nước.
Trong đó tỷ trọng tăng trưởng GDP đạt 45,4% GDP cả nước. Tổng thu ngân sách chiếm 42,6% tổng thu của cả nước tính đến cuối năm 2000.
Cơ cấu kinh tế dịch chuyển theo hướng tích cực, tập trung vào các ngành công nghiệp, dịch vụ có lợi thế tạo ra giá trị gia tăng cao.
Điều đáng mừng, vùng kinh tế trọng điểm phía Nam đã và đang trở thành điểm đến của nguồn vốn FDI.
Theo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, hiện thành phố có 60 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư trên địa bàn.
Tỉnh Đồng Nai tính đến cuối tháng.
8 năm 2019 có 1.430 dự án FDI đầu tư còn hiệu lực với vốn đăng ký gần 29,7 tỷ đô la Mỹ.
Từ khi đầu tư và hoạt động tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh, chúng tôi đã được sự hỗ trợ rất lớn về nhiều mặt như hạ tầng, ưu đãi thuế.
Nhất là ở đây có điều kiện để thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao.
Hầu hết các sản phẩm của chúng tôi đều được thiết kế bởi đội ngũ kỹ sư Việt Nam và chúng tôi rất tự hào về điều này.
Từng là mảnh đất lành, vì vậy thu hút vốn FDI liên tục đứng trong top thu hút FDI cao nhất cả nước, dẫn đầu các tỉnh Đông Nam Bộ.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, có 1,45 tỷ đô la Mỹ vốn FDI đổ thêm vào Bình Dương.
Kết quả này nâng số dự án FDI tại Bình Dương lên 3.639 dự án với tổng vốn đăng ký 33,76 tỷ đô la Mỹ.
Mức độ tăng chung của các quốc gia Đông Nam Á trung bình là 4,8.
Nhưng Việt Nam được kỳ vọng đạt mức tăng trưởng vượt bậc.
Ở mức 6,85% trong năm tới.
Vấn đề bây giờ là có một cái cách tầm nhìn toàn khu vực, toàn cầu.
Để chúng ta thu hút được những ngành mà chúng ta ưu tiên.
Như là công nghiệp hỗ trợ hay là những ngành công nghệ cao.
Hay là những ngành mà chúng ta đặt ra cái ưu tiên trong trung và dài hạn.
Dự án phải có tính lan tỏa, tính tác động lớn, dự án lớn.
Có hiệu quả đối với nền kinh tế, bảo vệ môi trường.
Sử dụng ít năng lượng, công nghệ tiên tiến.
Và có mối liên hệ và làm cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Có thể kết nối và phát triển thành chuỗi ở ngay trong nước mình.
Đấy cũng là cái mà các nhà đầu tư nước ngoài cũng mong muốn.
Bởi vì khi có cái chuỗi ở trong nội địa thì họ không bị phụ thuộc.
Ở nhiều cái chuỗi khác ở bên ngoài.
Sự dịch chuyển làn sóng đầu tư.
Mở ra một cơ hội lớn cho 8 tỉnh trọng điểm Đông Nam Bộ và cả nước.
Khôi phục và phát triển kinh tế sau dịch, nhưng cũng có không ít rủi ro.
Vì vậy, các địa phương phải nhìn vào thực tế để cải thiện tình hình của địa phương mình.
Để dòng vốn đầu tư sẽ không chỉ tăng nhanh về con số.
Mà còn phát triển một cách lâu dài và bền vững.